Bộ Ngoại giao Thụy Điển thông báo đội ngũ nhân viên và các hoạt động không quan trọng của đại sứ quán nước này tại Iraq.
Đã tạm thời được chuyển về thủ đô Stockholm vì lý do an ninh sau khi cơ quan đại diện ngoại giao này bị người biểu tình tấn công.
Trước đó một ngày, chính phủ Iraq đã yêu cầu đại sứ Thụy Điển tại Baghdad phải rời lãnh thổ nước này.
Đồng thời triệu đại biện lâm thời tại Thụy Điển về nước.
Ngoài ra, Iraq cũng đình chỉ giấy phép hoạt động của công ty sản xuất thiết bị viễn thông Ericsson của Thụy Điển trên lãnh thổ của mình.
Những động thái trên diễn ra sau khi một nhóm người biểu tình ở Thụy Điển đã có hành động và phá hỏng một phần cuốn kinh Koran bên ngoài đại sứ quán Iraq.
Vụ việc này cùng với vụ một người tị nạn Iraq đốt bản sao kinh Koran ngay trước đền thờ Hồi giáo lớn nhất ở Stockholm.
Trong lễ Eid al-Adha vào hôm 28 tháng 6 đã khiến cho nhiều chính phủ và người dân các nước theo đạo Hồi tức giận.
Trong ngày 20 tháng 7, hàng trăm người ở Baghdad đã biểu tình và phóng hỏa trước Đại sứ quán Thụy Điển để phản đối những hành động báng bổ kinh Koran.